Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, hai vợ chồng và một người con đã tử vong do ngạt khí khi sưởi ấm bằng than hoa.
Vụ việc đau lòng vừa xảy ra vào ngày hôm qua trên địa bàn thôn Mia, xã An Hà, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, người dân phát hiện tại nhà người thân gồm người chồng sinh năm 1984 và vợ sinh năm 1983 cùng con trai sinh năm 2019 tử vong trên giường.
Trong phòng ngủ rộng hơn 10 m hai, kín cửa, các nạn nhân nằm trên giường, phía dưới nền có một chậu than hoa đã cháy hết.
Bước đầu xác định có thể các nạn nhân đốt than để sưởi chống rét, sau đó bị ngộ độc khí than.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang và công an huyện Lạng Giang cùng với các cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân.